Tham gia lưu thông ngoài trời, quý vị nên mang theo những vật dụng che mưa tiện ích bên mình. Về nhiệt độ, cao nhất trong ngày tại đây phổ biến ở mức là dưới 33 độ. Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 13 tháng 9, mưa sẽ gia tăng về diện và lượng khi dải mây dông dịch chuyển xuống phía Nam, người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm. Do có mưa nên nhiệt độ giảm dần, cao nhất vào trưa chiều ở mức là dưới 34 độ. Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng gián đoạn vào trưa chiều, nhiệt độ cao nhất ngày từ 32 đến 35 độ.
Sau đó đến chiều tối có mưa rông rải rác, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật có thể đi kèm trong cơn rông.
Tại vùng cao Tây Nguyên, 2 ngày tới còn có mưa nhiều nơi, thời gian mưa tập trung chủ yếu là vào chiều và tối.
Người dân cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ chưa có nhiều biến động, chủ yếu giao động ở mức là từ 27 đến 30 độ vào trưa chiều.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa diện rộng, nhiều nơi có mưa vừa đến mưa to vào thời điểm chiều tối.
Nên ảnh hưởng phần nào các hoạt động giao thông vào giờ tan tầm.
Vào trưa chiều trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ duy trì ổn định, cao nhất ngày từ 30 đến 33 độ.